Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết trong ngày 14 tháng 2, tức ngày mùng 3 Tết Tân Sửu, trên địa bàn cả nước xảy ra 28 vụ tai nạn giao thông, làm chết 15 người, bị thương 23 người. So với dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, giảm 5 vụ. Theo.
Cục Cảnh sát Giao thông trong 5 ngày Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021, từ ngày mùng 10 đến ngày 14 tháng 2, tức từ ngày 29 tháng Chạp đến mùng 3 Tết Tân Sửu, toàn quốc xảy ra 123 vụ, làm chết 75 người, bị thương 74 người. So với 5 ngày Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, giảm 21 vụ, giảm 27 người tử vong, giảm 34 người bị thương. Lực lượng cảnh sát giao thông các đơn vị địa phương đã kiểm tra, phát hiện, xử lý 11.877 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 13 tỷ 485,9 triệu đồng, tạm giữ 3.193 phương tiện giao thông.